Ở vùng mệnh danh là rúng lũ của đồng bằng, người dân cất nhà sàn cao ráo để sống chung với lũ.
Còn ở miệt rừng Cà Mau, cư dân có nhà cao cẳng như một giải pháp thay đổi trong nếp ở để sống chung với biến đổi khí hậu.